Khoa nội tổng hợp Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng vừa tiếp nhận một trường hợp nhiễm toan ceton do đái tháo đường tuyết thai ở trẻ béo phì.
Bệnh nhân là DTA, 15 tuổi, được gia đình đưa đến bệnh viện trẻ em Hải Phòng khám trong tình trạng mệt, nôn nhiều và khó thở.
Gia đình cho biết khoảng một tháng nay, bệnh nhi có tình trạng khát nước nhiều, tiểu nhiều, gầy sút 20 kg, từ 114 kg xuống 94 kg, chỉ số BMI 29.
Các bác sĩ nhanh chóng thăm khám, tiến hành hồi sức, làm các xét nghiệm và kết luận bệnh nhi bị nhiễm toan ceton do đái tháo đường tuyết thai, béo phì.
Sau 8 ngày điều trị, hiện tại bệnh nhi tỉnh táo, sức khỏe ổn định, đường máu được kiểm soát tốt.
Theo các bác sĩ, đái tháo đường hay còn gọi là tiểu đường là bệnh rối loạn chuyển hóa đặc trưng với những biểu hiện lượng đường trong máu.
Luôn ở mức cao hơn so với bình thường do cơ thể thiếu hụt về tiết insulin hoặc đề kháng với insulin hoặc cả hai.
Dẫn đến rối loạn quan trọng về chuyển hóa lượng đường, đạm, mỡ và chất khoáng.
Khi mắc bệnh tiểu đường, bệnh nhân không thể tự chuyển hóa các chất bột đường từ các thực phẩm ăn hàng ngày để tạo ra năng lượng.
Lâu dần gây nên hiện tượng tăng dần lượng đường tích tụ ở trong máu.
Nếu lượng đường trong máu luôn ở mức cao sẽ gia tăng các bệnh lý nguy hiểm về bệnh tim mạch.
Đồng thời gây tổn thương nhiều cơ quan quan trọng như thần kinh, mắt, thận và nhiều bệnh lý nghiêm trọng khác.
Những người mắc bệnh lý béo phì là đối tượng sẽ bị mắc hội chứng chuyển hóa, rối loạn dung nạp gluco, kháng insulin, rối loạn lipid máu và tăng huyết áp.
Khi lao động thể lực giảm xuống, tình trạng thừa mỡ, thừa năng lượng tăng lên, gây nên tình trạng béo phì và đái tháo đường tuyết thai cũng tăng lên.
Trong thực tế, nhiều bằng chứng khoa học đã chứng minh rằng giảm cân cải thiện tình trạng tăng nhạy cảm của insulin và ngược lại.
Đã có nhiều nghiên cứu thực nghiệm cho thấy rằng những biến chứng của béo phì như đái tháo đường là kết quả của rối loạn chuyển hóa bất thường, là sự dư thừa axit béo tự do.
Các nghiên cứu cũng đã chứng minh rằng các tế bào beta đảo tụy khi bị tích lũy quá nhiều mỡ sẽ bị nhiễm độc mỡ.
Chính nhiễm độc lipid là nguyên nhân gây chết tế bào và gây ra giai đoạn tiền lâm sàng của những người mắc bệnh đái tháo đường tuyếp 2.
Chia sẻ về những dấu hiệu nhận biết của bệnh đái tháo đường, bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Thị Phương Huệ, trường khoa nội tiết, Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Dấu hiệu nhận biết sớm của bệnh đái đường thì như các bạn đã biết ấy, bệnh đái tháo đường là một bệnh mà rối loạn chuyển hóa gluco mạn tính và nó tiến triển âm thầm.
Thường thì khi mà người bệnh phát hiện ra, khi mà triệu chứng lâm sàng thường rõ rệt như những cái triệu chứng như là khát nước này, tiểu nhiều này, ăn nhiều nhưng mà vẫn gầy sút cân.
đấy là những triệu chứng
Đấy là những triệu chứng.
Đôi khi là triệu chứng mà đường huyết đã tăng cao và là bộc lộ triệu chứng trên lâm sàng khá rõ rồi.
Thế còn để nhận biết sớm những cái triệu chứng thì có thể có không phổ biến, nhưng mà có những người có thể có triệu chứng là cảm thấy là mau đói hơn này, khô miệng này, mệt này, hoặc đôi khi lại ngứa dâm gian ở da, hoặc là thấy đi tiểu nó nhiều hơn bình thường.
Đấy là những cái triệu chứng có thể gặp.
Còn trên thực tế thì cái bệnh đái tháo đường hiện nay ấy, thì để phát hiện sớm ấy, thì chúng ta sẽ chú.
Chú trọng tập trung vào những đối tượng có nguy cơ bị đái tháo đường để chúng ta tầm soát và sàng lọc bằng các xét nghiệm.
Còn khi mà đã những cái triệu chứng mà nó rõ rệt thì thường là bệnh cũng đã ở giai đoạn là đường huyết tăng khá cao rồi.
Cũng theo bác sĩ Huệ, đái tháo đường gắn với những nguy cơ phát triển của các bệnh lý thận, mắt, thần kinh, tim mạch và làm tăng nguy cơ tử vong.
Bệnh đái tháo đường có thể điều trị và kiểm soát được bằng cách thay đổi lối sống, sử dụng thuốc và kiểm soát các bệnh đồng thời mắc hạn chế những biến chứng, đảm bảo sức khỏe và kéo dài tuổi thọ.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, hiện nay có khoảng 422 triệu người trên thế giới mắc bệnh tiểu đường, tăng gấp 4 lần kể từ năm 1990.
Chỉ tính riêng năm 2019, tiểu đường là nguyên nhân trực tiếp gây ra 1,5 triệu ca tử vong.
Sự gia tăng của bệnh đái tháo đường một phần là do sự gia tăng của tình trạng thừa cân béo phì.
Và thiếu hoạt động thể chất. Nguyên nhân của bệnh đái tháo đường rất phức tạp, phần lớn mọi người có thể phòng ngừa bệnh đái tháo đường bằng một chế độ ăn uống lành mạnh, tăng cường hoạt động thể chất, giữ cân nặng hợp lý và có lối sống lành mạnh.
Theo cách phân loại đơn giản, đái tháo đường có 4 loại chính, bao gồm đái tháo đường tuyết 1, đái tháo đường tuyết 2, đái tháo đường thai kỳ và các thể đặc biệt.
Đái tháo đường tuyết 1, insulin là hormone do các tế bào beta đảo tụy sản xuất, có nhiệm vụ điều chỉnh chuyển hóa carbon hydrate.
Protein và lipid bằng cách thúc đẩy hấp thụ gluco từ máu và tế bào.
Đái tháo đường tuyết 1 là hậu quả của quá trình tự phá hủy miễn dịch các tế bào beta của đảo tụy, dẫn tới không có hoặc có rất ít insulin.
Bệnh chiếm 10 20 các trường hợp bệnh đái tháo đường, có thể xảy ra ở mọi độ tuổi nhưng thường gặp là ở trẻ em và thanh thiếu niên.
Đái tháo đường tuyết 1 có xu hướng gây ra nhiễm toan ceton dẫn tới hôn mê và tử vong.
Đây là loại đái tháo đường do cơ chế tự miễn 95% hoặc vô căn 5% hoặc chưa có biện pháp để phòng ngừa.
Đái tháo đường tuyết thai.
Bệnh đái tháo đường tuyết thai gây ra đặc trưng bởi sự thiếu insulin tương đối cùng với kháng insulin.
Bệnh gây ra khoảng 85% trường hợp bệnh đái tháo đường, thường gặp ở những người trên 30 tuổi.
Bệnh đái tháo đường tuyết thai thường xuất hiện đi kèm với những bệnh lý khác như béo phì, tăng huyết áp, rối loạn lipid máu.
Nguy cơ gia tăng bệnh theo độ tuổi, béo phì và ít vận động.
Đây là loại đái tháo đường có thể phòng ngừa được.
Đái tháo đường thai kỳ.
Là loại đái tháo đường được chẩn đoán ở phụ nữ mang thai trong 3 tháng giữa hoặc 3 tháng cuối thai kỳ mà không có bằng chứng cho thấy bị đái tháo đường trước đó.
Khoảng 1 2 phụ nữ mang thai giảm dung nạp gluco dẫn tới mức độ đái tháo đường ở thời kỳ mang thai.
Bệnh gây ra nguy cơ biến chứng trong quá trình mang thai và sinh nở.
Phụ nữ bị đái tháo đường thai kỳ và trẻ sinh ra có nhiều nguy cơ bị đái tháo đường trong tương lai.
Với các loại đái tháo đường thì đái tháo đường tuyết thai có rất nhiều yếu tố nguy cơ, trong đó béo phì là một trong những yếu tố đó.
Điều tra dịch tễ đái tháo đường quốc gia của Việt Nam cho thấy khi chỉ số BMI là 22,6 kg trên mét khối đã có sự liên quan chặt chẽ với những người mắc bệnh đái tháo đường.
Khi mắc bệnh béo phì sẽ sản xuất ra chất kháng insulin.
Insulin là một hormone do tế bào tụy sản xuất, có vai trò kiểm soát lượng đường trong máu trong cơ thể.
Sau khi ăn, một lượng đường khá lớn sẽ được hấp thu vào máu.
Nhờ đó, insulin mới có thể đi vào tế bào, được cơ thể sử dụng và lượng đường này được giữ ở mức an toàn, vừa đủ cho cơ thể sử dụng.
Với những người béo phì, thời kỳ mới phát triển, chức năng sản xuất insulin còn bình thường, nhưng dần dần do sự đề kháng insulin tăng lên làm hiệu quả hoạt động của chất này sẽ giảm sút.
Để khắc phục hiện tượng này, tuyến tụy phải hoạt động quá mức dẫn tới sản xuất sản sinh ra insulin ở tụy giảm dần.
Lúc này insulin trong cơ thể sẽ không đủ để duy trì chuyển hóa lượng đường trong máu ở mức bình thường nữa. Do.
Đái tháo đường xuất hiện.
Béo phì không chỉ làm tăng nguy cơ mắc các bệnh lý về tim mạch, huyết áp, đái tháo đường mà theo Viện Nghiên cứu Ung thư của Hoa Kỳ.
Béo phì có làm tăng tỷ lệ mắc các bệnh ung thư ở những người như cuống họng, tụy, đại trực tràng, nội mạc cổ tử cung, vùng ngực sau mãn kinh, thận.
Bên cạnh đó, béo phì cũng làm tăng nguy cơ mắc các ung thư ác tính.
Các nghiên cứu đã cho thấy ung thư có liên quan tới khả năng miễn dịch của cơ thể.
Khi chức năng miễn dịch suy giảm thì cơ thể dễ bị tế bào ung thư tấn công.
Trong một cơ thể khỏe mạnh, chỉ cần có tế bào ung thư xuất hiện thì mang tế bào lập tức sẽ sinh ra kháng thể nguyên đặc biệt.
Còn các tế bào miễn dịch trong cơ thể sẽ diệt các tế bào kháng nguyên ung thư này.
Khi chức năng miễn dịch của tế bào giảm, khả năng tự vệ của cơ thể sẽ yếu đi và tế bào ung thư dễ sinh sôi nảy nở.
Phần lớn người béo phì đều mắc hội chứng cholesterol trong máu cao và insulin trong máu cao.
Khiến lượng cholesterol trong tế bào miễn dịch tăng cao, làm khả năng diệt tế bào ung thư của hệ thống miễn dịch trong cơ thể bị giảm.
Các triệu chứng của đái tháo đường ở giai đoạn đầu có thể không xuất hiện hoặc chỉ có một vài triệu chứng không rõ ràng.
Các triệu chứng xuất hiện dần theo thời gian.
Thông thường, ở bệnh nhân đái tháo đường tuyết 1, các triệu chứng lâm sàng xuất hiện rầm rộ với biểu hiện sút cân nhanh chóng, đái nhiều, uống nhiều.
Trong khi các triệu chứng của bệnh nhân đái tháo đường tuyếp 2 diễn tiến âm ỉ, ít triệu chứng, thường chỉ tình cờ phát hiện khi đi khám sức khỏe định kỳ hoặc nhập viện vì một số lý do khác.
Các triệu chứng cảnh báo đái tháo đường bao gồm thường xuyên khát nước, cơn khát tăng dần, đi tiểu nhiều, mệt mỏi, giảm cân, cảm giác đói nhiều, ăn nhiều.
Đái tháo đường tuyết 1 gây ra những biến chứng về thần kinh, người bệnh có thể bị chán ăn, da khô, ngứa, dễ bị nhiễm trùng, vết thương lâu lành, giảm thị lực, nhìn mờ, chuột rút vào ban đêm, tê bì cánh tay.
Nam giới có thể bị suy giảm ham muốn tình dục, rối loạn cương dương. Nữ giới có thể bị nhiễm trùng đường tiết niệu, viêm âm đạo, rối loạn kinh nguyệt.
Người lớn tuổi có thể bị lú lẫn, chóng mặt, ngã do mất nước. Các gen và các yếu tố lối sống đóng một vai trò nào đó gây ra bệnh đái tháo đường.
Trong khi đái tháo đường tuyết 1 chủ yếu xảy ra do cơ thể tự miễn thì nguy cơ đái tháo đường tuyết 2 chủ yếu là do lối sống không lành mạnh.
Một số nhóm đối tượng có nguy cơ mắc đái tháo đường tuyếp 1 bao gồm trẻ em, thanh thiếu niên, người có tiền sử gia đình mắc bệnh đái tháo đường tuyếp 1, mắc một số gen nhất định liên quan đến bệnh.
Những nhóm đối tượng có nguy cơ mắc đái tháo đường tuyếp 2 bao gồm trên 45 tuổi, người có chỉ số cơ thể BMI lớn hơn 23 kg trên mét vuông.
Trong gia đình có người mắc bệnh đái tháo đường tuyết thai, bố mẹ, anh chị em ruột. Phụ nữ bị mắc đái tháo đường thai kỳ, sinh con nặng hơn 4 kg.
Phụ nữ mắc hội chứng buồng trứng đa nang, từng được chẩn đoán mắc bệnh tiền đái tháo đường, lượng đường trong máu tăng nhẹ, chưa ở mức chẩn đoán là đái tháo đường, từng được chẩn đoán mắc hội chứng chuyển hóa.
nhiều bệnh vi đáng gia tăng ở trẻ em và có nhiều nguy cơ gây cho sức khỏe như đáy thái đường dối loạn mỡ máu tăng huyết áp dậy thì sớm viên tụy cấp ngưng thở khi ngủ
trẻ em có chỉ số cơ thể bmi cao hơn so với tuổi giới cần được thăm khám sức khỏe định kỳ để phát hiện điều trị kịp thời các bệnh lý trên